Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 12 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông tin từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 12 tháng 8.
Thủ đô Hà Nội ghi nhận 26 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 8 ca cộng đồng và 18 ca trong khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bố bệnh nhân theo các quận huyện: Đông Anh 10, Đống Đa 6, Thạch Thất 6, Hai Bà Trưng 2 và Hà Đông.